Thực hiện hành vi giết người cướp tài sản, sau đó Toàn trốn khỏi địa phương, lẩn trốn ở nhiều nơi khác nhau, thay tên đổi họ để tránh sự truy bắt của cơ quan công an. Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ đối tượng để đưa ra.